Những năm gần đây, tỉnh Phú Yên chú trọng phát triển mô hình tổ tàu thuyền an toàn, sản xuất trên biển và nghiệp đoàn nghề cá.
Các mô hình đã giúp cho ngư dân ngày càng tự tin hơn trong hoạt động khai thác thủy sản, bảo vệ ngư trường và chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Phú Yên hiện có 113 tổ tàu thuyền với 1.026 tàu cá, hơn 8.200 lao động là thành viên.
Mỗi tổ tàu thuyền có từ 5 đến 20 phương tiện cùng nhau vươn khơi bám biển, giúp ngư dân không còn cảm giác đơn độc.
Nắm bắt được các vấn đề về pháp luật. Cùng với các nghiệp đoàn nghề cá, tổ tàu thuyền còn giúp bà con ngư dân ý thức hơn trong việc bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Giữ gìn an ninh trật tự thôn xóm và vùng biển đảo của Tổ quốc, không xâm phạm vùng biển các nước khác.
Để các mô hình hoạt động tốt hơn, nhà nước cần có nhiều cơ chế, chính sách hỗ trợ vốn, trang thiết bị an toàn hàng hải, hệ thống thông tin liên lạc cho ngư dân.
Đồng thời tổ chức tốt dịch vụ hậu cần phục vụ cho hoạt động khai thác, bảo quản, tiêu thụ thủy sản.